Những ngày gần đây, người dân sống gần những khúc sông ở ngoại thành thành phố Hồ Chí Minh đã rất hoảng hốt khi phát hiện xác lợn chết đã phân hủy trôi nổi trên sông.
Mặc dù chính quyền đã ra sức kêu gọi người dân nâng cao ý thức, không được ném xác lợn chết ra sông gây ô nhiễm môi trường, tuy nhiên thì tình trạng này vẫn diễn ra và ngày càng nghiêm trọng hơn.
Kênh liên vùng đoạn đi qua ấp 3A xã Vĩnh Lộc A, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh vốn đã là điểm nóng của tình trạng ô nhiễm môi trường.
Những ngày gần đây, nước kênh càng trở nên ô nhiễm và bốc mùi hôi thối khi có rất nhiều xác động vật bỏ không hoặc được bọc trong bao tải đã bị phân hủy nổi lềnh phềnh trên mặt nước, ảnh hưởng rất lớn tới môi trường sống và sức khỏe của những người ở gần đó.
Ăn cơm là phải nhắc tới nửa đêm 12 giờ mới cho nó ăn cơm được. Chứ bởi vì hôi quá trời với ruồi á, dọn ra rồi ruồi nó bu quá trời bu luôn rồi chịu đâu nổi đâu. Người ta lén, ta lúc người ta giục mình đâu có phải để ý tới đó đâu. Theo phản ánh của người dân, lực lượng liên ngành của xã và huyện đã tới kiểm tra và xác định đây là xác những con lợn đã bị chết, bị phân hủy nhiều ngày nên đã tiến hành chôn lấp theo quy trình an toàn dịch bệnh. Xã Vĩnh Lộc A, huyện Bình Chánh cũng là một trong những địa bàn chăn nuôi trọng điểm của thành phố Hồ Chí Minh. Gần đây cũng đã xuất hiện tình trạng lợn chết do dịch tả lợn châu Phi, đã được lực lượng chức năng tiến hành xử lý chôn lấp. Tuy nhiên, vẫn còn trường hợp người dân không.